Dịch sốt xuất huyết cũng đang diễn biến phức tạp tại Đà Nẵng với số ca mắc ngày càng tăng cao.
Theo thống kê của ngành y tế Đà Nẵng, toàn thành phố đã có gần 4.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm trước.
Một trong những nguyên nhân khiến cho số ca mắc tăng là do một bộ phận người dân vẫn còn thờ ơ.
Chủ quan với bệnh sốt xuất huyết.
Không chỉ là cán bộ y tế ở trạm y tế phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Chị Hà còn đảm nhiệm cả công việc tuyên truyền phòng bệnh theo mùa cho người dân tổ dân phố 3 An Thượng.
Phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Ngoài công việc ở trạm, chị luôn dành nhiều thời gian đến từng nhà để truyền thông phòng bệnh.
Nhất là bệnh sốt xuất huyết cho người dân.
Tuy nhiên, việc thay đổi ý thức của một bộ phận người dân trong chủ động phòng chống sốt xuất huyết.
Vẫn gặp không ít khó khăn.
Rất là tốt, nhưng mà có nhiều khi người ta có một số người ta chủ quan, người ta quên thôi, cho nên mình cũng nhắc nhở thêm thường xuyên là lo có những cái trận mưa rào mà nó đọng nước lại là người ta quên đi chỗ đó.
Có một số gia đình đi công tác mà người ta khóa cửa lại là mình không thể nào mà vô mà mình đổ cái chum vại nước đó được.
Cái bình bình mất cái bình mà chứa nước được.
Cho nên chỗ đó là nó phát sinh ra cái lăng quăng bọ gậy mà sinh ra muỗi là nó sẽ làm cho ổ dịch cái chòm nhọ tụi nó.
Hiện nay là sốt xuất huyết chưa có thuốc điều trị đặc hiệu cũng như chưa có vaccine để phòng bệnh.
Chính vì vậy biện pháp.
Chủ yếu đó là diệt bọ gậy.
Không có bọ gậy thì không có sốt xuất huyết.
Chính vì vậy mà hiện nay thành phố đang tích cực vận động tất cả các ban ngành đoàn thể, các cấp chính quyền địa phương.
Chúng ta là tổ chức các chiến dịch vận động cho người dân tự diệt bọ gậy xung quanh nơi ở của gia đình mình.
Trong thời gian qua, mặc dù các ngành chức năng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Luôn khẩn trương, tích cực đẩy mạnh chiến dịch phòng bệnh sốt xuất huyết.
Đặc biệt là kêu gọi người dân chủ động phòng bệnh. Tuy nhiên.
Ít người dân đã và đang chủ quan, thờ ơ đối với căn bệnh này, chưa có ý thức trong việc phối hợp với cán bộ y tế địa phương.
Trong việc phun thuốc, diệt loang quăng, bọ gậy ngay tại khu dân cư.
Chính vì vậy, việc hạn chế đến mức thấp nhất số ca mắc và tử vong do sốt xuất huyết.
Phụ thuộc phần lớn vào ý thức phòng bệnh của cộng đồng.